Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay tại nhà văn hóa huyện Đắc Tô, tỉnh Kon Tum.
Tòa án nhân dân tỉnh đã tổ chức phiên tòa lưu động xét xử Võ Chánh Văn, 28 tuổi.
Trú tại xã Con Đào, huyện Đắc Tô, tỉnh Con Tum về hành vi giết người.
Theo cáo trạng, Võ Chánh Văn đang nhậu tại quán ở khối 4 thị trấn Đắc Tô.
Thì thấy Võ Phước Tùng cùng những người bàn bên cạnh nói chuyện với nhau.
Và cho rằng đang nói xấu mình cho nên đã lấy dao đâm Tùng.
Bị tấn công bất ngờ cho nên anh Tùng đã bỏ chạy và may mắn được đi cấp cứu kịp thời.
Kết quả giám định tỷ lệ thương tật là 4.
Tại phiên tòa, bị cáo Văn khai nhận vào trưa ngày hôm đó mình đã có sử dụng ma túy.
Và mục đích dùng dao tấn công anh Tùng chỉ để dọa dẫm chứ không có ý định giết người.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Võ Chánh Văn 8 năm tù giam về tội giết người.
Mua bán trái phép một bánh heroin, ba đối tượng vừa bị công an tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Trước đó vào chiều ngày 25 tháng 10 tại quốc lộ 48.
A đoạn thuộc huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An, lực lượng công an bắt quả tang.
Đối tượng Nguyễn Đức Công đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ một bánh heroin, hai điện thoại di động và một xe ô tô.
Tiếp đó tại khu vực thị trấn Kim Sơn, huyện Quế Phong.
Ban chuyên án bắt giữ khẩn cấp đối tượng và Bá Trò.
Đồng thời, tại khu vực khu công nghiệp Hoàng Mai, xã Quỳnh Thiện, thị xã Hoàng Mai.
Ban chuyên án đã bắt thành công đối tượng Lương Minh Thắng.
Và đây là hai đối tượng đồng phạm cùng nằm trong đường dây.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Cũng liên quan đến tội phạm ma túy.
Công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Thị Thanh Lan, 38 tuổi.
Trú tại thành phố Hồ Chí Minh để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó tại khu vực khu phố 6 phường Tân Tiến, thành phố Biên Hòa.
Công an thành phố Biên Hòa đã bắt quả tang Lan đang mang.
Năm gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá.
Có trọng lượng hơn 200 gram đi bán.
Qua đấu tranh, Lan khai nhận bản thân không có nghề nghiệp, lại nghiện ma túy.
Cho nên đi mua số ma túy nói trên.
Của một đối tượng không rõ lai lịch với giá là 20 triệu đồng.
Về để sử dụng và bán lại cho các con nghiện.
Thì đã bị công an phát hiện bắt giữ.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Lạng Sơn.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh.
Đấu tranh khám phá chuyên án đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Bằng hình thức ghi số lô số đề.
Tổng số tiền đánh bạc khoảng 2,7 tỷ đồng mỗi ngày.
vào ngày mười tám tháng mười
Ban chuyên án đã lập nhiều tổ công tác khám xét nơi ở của Kiềng Thị Nga.
Sinh năm 1978.
Trú tại đường Hùng Vương, xã Mai Pha, thành phố Lạng Sơn.
Và 11 đối tượng liên quan trong chuyên án.
Đều trú tại thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Để điều tra làm rõ.
Tại cơ quan công an.
Hai đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi.
Đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Với nhiều đối tượng khác ở trong và ngoài tỉnh.
Bằng hình thức ghi số lô số đề.
Thông qua sử dụng ứng dụng internet, mạng xã hội Zalo.
Với số tiền đánh bạc khoảng 2,7 tỷ đồng một ngày.
Cơ quan công an đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với 10 đối tượng về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Hiện chuyên án vẫn đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Sau 18 ngày nỗ lực tìm kiếm.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã tìm thấy thi thể nạn nhân vụ sạt lở.
Tại thủy điện Cà Tinh, xã Trà Lâm, huyện Trà Bồng.
Theo lực lượng cứu hộ, thi thể.
Anh Nguyễn Nhật Nam được tìm thấy dưới đáy.
Của hồ chứa tua bin thủy điện Cà Tinh.
Hiện các lực lượng chức năng đang tiến hành.
Các thủ tục để đưa nạn nhân lên.
Kể từ khi xảy ra sự cố sạt lở thủy điện Cà Tinh.
Bất chấp thời tiết mưa nắng.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Ngãi.
Vẫn kiên trì tích cực tham gia tìm kiếm nạn nhân mất tích.
Mỗi ngày có trên dưới 30 cán bộ chiến sĩ.
Tham gia tìm kiếm nạn nhân.
Do khối lượng đất đá sạt lở quá lớn.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ phải huy động nhiều phương tiện.
Máy móc đưa những tảng đá nặng hàng chục tấn.
Lên khỏi tổ máy tua bin.
Chuyển sang thông tin về y tế.
Theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội.
Tính đến ngày 23 tháng 10.
Toàn thành phố ghi nhận 8.481 ca mắc.

Số ca mắc tăng nhiều so với cùng kỳ năm ngoái.

Và không có ca tử vong.
Bệnh nhân phân bổ tại.
Trên 30 quận huyện thị xã.
Trên 579 xã phường thị trấn.
Đặc biệt là bệnh nhân mắc sốt xuất huyết.
Tập trung tại một số quận huyện vùng ven.
Như là Đan Phượng, Thanh Oai, Thường Tín, Thanh Trì.
Liên quan đến ổ dịch sốt xuất huyết.
Cho đến nay toàn thành phố.
Ghi nhận 720 ổ dịch sốt xuất huyết.
Hiện tại vẫn còn 156 ổ dịch đang hoạt động.
Từ đầu tháng 8 cho đến nay.
Số ca mắc sốt xuất huyết.
Tại tỉnh Quảng Nam đang tăng đột biến.
Vì hiện nay đã có 18 trên 18 huyện.
Thị xã, thành phố trên địa bàn tỉnh.
Ghi nhận số lượng lớn bệnh nhân mắc sốt xuất huyết.
Đáng lo ngại là tình hình dịch tễ.
Và biểu hiện lâm sàng của bệnh nhân.
Diễn biến khá phức tạp.
Và đã có trường hợp tử vong.
Thế nhưng nhiều người dân vẫn còn rất chủ quan.
Đối với dịch bệnh.
Dù đã sốt 4 ngày.
Tự đi xét nghiệm và biết mình mắc sốt xuất huyết.
Thế nhưng chị Trang vẫn quyết định tự điều trị tại nhà.
Đến khi sốt cao liên tục.
Và có dấu hiệu xuất huyết.
Gia đình mới đưa chị đến bệnh viện.
Lúc này bệnh đã chuyển nặng.
Ở nhà đã có tự đi xét nghiệm.
Và tự biết là sốt xuất huyết.
Và cũng có tự uống nước.
Dùng thuốc ở nhà.
Và không tới bệnh viện.
Mình nghĩ là có thể chịu đựng được.
Cho nên là không tới bệnh viện.
Sáng ngày hôm qua là bắt đầu cơ thể thấy mệt.
Rất là mệt.
Nói chung là cả người đau.
Cả người và uể oải.
Thêm xuất huyết nữa.
Cho nên là mình tới bệnh viện.
Để nhập viện.
Tại tỉnh Quảng Nam.
Số ca sốt xuất huyết đang tăng cao liên tục.
Hiện đã ghi nhận hơn 11.800 ca.
Tăng gần 22 lần so với cùng kỳ năm 2019.
Đây là số liệu đáng báo động.
Khi số ca mắc đã vượt cả năm hai nghìn.
Là năm bùng phát dịch bệnh.
Mạnh nhất trước đây tại Quảng Nam.
Với 11.651 ca.
Đặc biệt đáng lo ngại.
Khi số bệnh nhân chuyển nặng cũng đang tăng cao.
Không có dấu hiệu giảm.
Và đã có trường hợp tử vong.
Trước đây thì bệnh nhân sốt xuất huyết vô là.
Với mình thì thường choáng.
Do cái gì là.
Cô đặc máu.
Do mất nước.
Cho thoát huyết tương.
Nhưng mà trong thời gian gần đây.
Đặc biệt là trong năm 2022 này.
Thì bệnh nhân vào là đặc biệt.
Số bệnh nhân mà có tỷ lệ mà cái.
Giảm cái tiểu cầu trong máu.
Chiếm gần như là 90.
Bệnh nhân vô nằm viện đều có giảm tiểu cầu.
Và cái giảm tiểu cầu này.
Một trong những nguyên nhân.
Mà gây ra các triệu chứng nặng.
Đặc biệt là trong đó có.
Xuất huyết não, rối loạn đông máu.
Do đó làm tăng cái tỷ lệ tử vong.
Quảng Nam đang trong mùa mưa lũ.
Khiến cho tình hình sốt xuất huyết.
Càng diễn biến phức tạp.
Ngành y tế tỉnh đang khẩn trương xử lý.

Tập trung chủ yếu tại thị xã Điện Bàn.
Huyện Thăng Bình, thành phố Tam Kỳ.
Đồng thời cũng khuyến cáo người dân.
Cần đến ngay cơ sở y tế khi có dấu hiệu bệnh.
Tuyệt đối không được chủ quan.
Như vậy khi chúng ta có sốt.
Bất kỳ lý do nào.
Thì cũng phải đi đến các cơ sở y tế.
Để được thăm khám.
Và phát hiện.
Xử lý sớm.
Bên cạnh đó thì ngành y tế.
Nhân ngành y tế mình.
Đã chỉ đạo các cơ sở y tế trong.
Toàn tỉnh.
Xử lý các ổ dịch.
Tăng cường các biện pháp.
Tuyên truyền cho người dân.
Cũng như sẵn sàng.
Trong việc cảnh giác.
Mới có ca bệnh có sốt vào viện.
Để phát hiện sớm xử lý kịp thời.
Cố gắng không để xảy ra tình trạng chết dục.
Sốt xuất huyết.
Hiện nhiều cơ sở y tế trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Đang rơi vào tình trạng quá tải bệnh nhân.
Sốt xuất huyết.
Để ngăn chặn dịch bệnh bùng phát mạnh.
Cần sự chung tay của mỗi hộ gia đình.
Trong vệ sinh cá nhân, vệ sinh môi trường.
Loại trừ các ổ lăng quăng, bọ gậy.
Để chủ động phòng bệnh trước khi chữa bệnh.
Tiếp sau đây mời quý vị cùng theo dõi các tin tức đáng chú ý khác.
Trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Từ trường quay thành.
Phố Hồ Chí Minh. Mở đầu bản tin nhịp sống 24/7 như thường lệ.
Sẽ là những tin tức về an ninh trật tự.
Sáng ngày 28 tháng 10.
Đại tá Trần Văn Cung.
Phó Giám đốc Công an tỉnh Kiên Giang.
Chính thức thông tin với cơ quan báo chí.
Về vụ giết người.
Gây rối trật tự công cộng xảy ra.
Vào ngày 27 tháng 10.
Tại ấp Bến Tràm, xã Cửa Dương.
Thành phố Phú Quốc.
Gây xôn xao dư luận.
Theo thông tin từ Công an tỉnh Kiên Giang.
Vào lúc 11 h 20 phút ngày 27 tháng 10.
Tại tổ 12 ấp Bến Tràm, xã Cửa Dương.
Thành phố Phú Quốc.
Do mâu thuẫn tranh chấp đất đai.
Giữa nhóm của Võ Văn Lượng.
Tức hai lượng.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Trú ấp 5.
Xã Khánh Hội, huyện U Minh, tỉnh Cà Mau.
Chỗ ở hiện tại khu phố 10.
Phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc.
Bùi Minh Trung.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi sáu
Tức Trung Cà Mau.
Trú khóm 4 phường 7.
Thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Chủ ở hiện nay.
Tổ 3 ấp Suối Mây.
Xã Dương Tơ, thành phố Phú Quốc.
Với nhóm của Khúc Văn Đoài.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi ba
trú tổ 2 ấp Bến Tràm, xã Cửa Dương.
Nên nhóm của hai Lượng.
Có hơn 50 đối tượng.
Đi trên 8 chiếc ô tô.
Loại bán tải 7 chỗ và 16 chỗ.
Đến thửa đất của Khúc Văn Đoài.
Tại tổ 2 ấp Bến Tràm, xã Cây Dương.
Để giải quyết mâu thuẫn.
Lúc này trong nhóm của hai Lượng.
Có một số đối tượng sử dụng công cụ rượt đuổi.
Và bắn vào nhóm người của Đoài.
Hậu quả làm hai người tử vong.
Là Phan Trọng Hải.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi tám
trú xã Tân Phú, huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An.
Hiện ở ấp Bến Tràm, xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc.
Và Nguyễn Anh Thư.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Hiện ở ấp Bến Tràm, xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc.
và bốn người khác bị thương.
Gồm Lê Hữu Nghĩa.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Trú khu phố 4 phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc.
Huỳnh Văn Linh.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba
Trú thị trấn Ba Hòn, huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang.
Chỗ ở hiện nay ấp Bến Tràm, xã Cửa Dương.
Và Lý Quốc Tiến.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Và Dương Việt Hòa.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu
Cùng ngụ ấp Bến Tràm, xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra.
Công an tỉnh Kiên Giang đã nhanh chóng điều tra.
Truy bắt các đối tượng có liên quan.
Đến ngày 28 tháng 10.
Lực lượng công an đã truy bắt 29 đối tượng.
Qua khám xét nhanh nơi ở của các đối tượng.
đã thu giữ hai khẩu súng, 19 viên đạn.
Một dấu giả của ấp.
Tạm giữ một xe ô tô 16 chỗ tại hiện trường.
Hiện công an tỉnh Kiên Giang đã khởi tố vụ giết người.
Gây rối trật tự công cộng.
Đang tiếp tục khẩn trương điều tra củng cố hồ sơ chứng cứ.
Để truy tố nhanh các bị can.
Đồng thời tổ chức truy bắt các đối tượng còn bỏ trốn.
Để xử lý nghiêm theo quy định.
Liên quan đến vụ cháy.
Tại một tiệm tạp hóa trên địa bàn xã An Khánh.
Khiến ba người chết tại hiện trường.
Ngày 28 tháng 10.
Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Đang chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả.
Động viên gia đình, đồng thời tổ chức điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Vào lúc 0 giờ 45 phút ngày 28 tháng 10.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Về vụ cháy tiệm tạp hóa.
Tại ấp An Hưng, xã An Khánh.
Huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Công an xã An Khánh khẩn trương đến ngay hiện trường.
Để chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tổ công tác của công an xã và em Lê Tiểu Bảo.
Ngụ ở địa phương.
Đã nhanh chóng ra phía sau đập cửa sổ.
Và cứu thành công được ba người.
Gồm vợ chồng và con trai của chủ nhà.
Đang trong tình trạng hoảng loạn ra khỏi đám cháy.
Tuy nhiên do đám cháy quá lớn.
Tổ công tác không thể tiếp cận được với ba người còn lại trên tầng lầu.
Công an huyện Châu Thành đã huy động nhiều lực lượng tại chỗ.
Phối hợp với người dân địa phương.
Và đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu hộ cứu nạn công an thành phố Sa Đéc.
Tham gia chữa cháy.
Đến khoảng 2 giờ 45 phút sáng cùng ngày.
Đám cháy đã được dập tắt.
Do trong cửa hàng chứa nhiều vật dụng dễ cháy.
Nên hầu hết tài sản tại cửa hàng đều bị thiêu rụi.
Ba người khách ở trên lầu đều đã tử vong do ngạt khí.
Tài sản ước tính khoảng 4 tỷ đồng.
Nguyên nhân vụ cháy ban đầu được công an tỉnh Đồng Tháp xác định.
Là do chập điện.
Hiện vụ việc đang được công an Đồng Tháp tiếp tục điều tra làm rõ.
Cũng trong ngày 28 tháng 10.
Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Hiện đang tạm giữ hình sự đối với ông Nguyễn Văn Kiên.
Ở huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp.
Để điều tra về hành vi dùng ống sắt đánh chết người.
Chỉ vì mâu thuẫn từ một câu nói.
Theo điều tra ban đầu, trong sáng ngày 25 tháng 10.
Tại khu vực chợ Bách Hóa thuộc khóm 2.
Thị trấn Tràm Chim, huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp.
Do có mâu thuẫn từ trước.
Nên khi ông Trương Văn.
sơn sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi sáu
Ngụ xã An Long, huyện Tam Nông.
Gặp Nguyễn Văn Kiên.
Sinh năm 1950, ngụ khóm 2 thị trấn Tràm Chim.
Đã có những lời lẽ coi thường.
Dẫn đến cự cãi và ẩu đả.
Ông Kia dùng ống sắt đánh liên tiếp nhiều cái vào vùng đầu của ông Sơn.
Khi được người dân xung quanh can ngăn.
Thì cả hai bỏ đi.
Sau đó ông Sơn đi được khoảng 200 mét thì ngã xuống mặt đường.
Dù được người dân đưa đi cấp cứu kịp thời.
Tại trung tâm y tế huyện Tam Nông.
Nhưng ông Sơn tử vong sau đó.
Tại cơ quan công an, đối tượng Kiên đã thừa nhận hành vi giết người của mình.
hiện cơ quan cảnh sát điều tra
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp.
Đang thủ lý và điều tra vụ việc theo thẩm quyền.
Chiều ngày 28 tháng 10.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai cho biết.
Vừa khởi tố vụ án hình sự.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư xây dựng.
Địa ốc Đại Tuấn Phát.
Và công ty cổ phần đầu tư phát triển tập đoàn Đông Dương.
Để tiến hành điều tra xử lý.
Theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Đồng Nai nhận được đơn tố cáo.
Của Bùi Vĩnh Tuấn.
Giám đốc công ty cổ phần đầu tư xây dựng địa ốc Đại Tốn Phát.
Và công ty cổ phần đầu tư phát triển tập đoàn Đông Dương.
Có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng hình thức phân lô bán nền.
Vào cuộc xác minh.
Cơ quan cảnh sát điều tra xác định.
từ tháng tám năm hai nghìn mười bảy
đến tháng bảy năm hai nghìn hai mươi
Bùi Vĩnh Tuấn đã tự ý phân lô nền.
Tại thửa đất thuộc tờ bản đồ số 15 và 87.
phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa.
Để tạo lòng tin cho hơn 40 khách hàng.
Ký hợp đồng nguyên tắc nhận chuyển nhượng các nền đất.
Nhận tiền của khách hàng.
Cam kết ra sổ riêng từng nền.
Tuy nhiên Tuấn không thực hiện.
Mà chiếm đoạt hơn 34 tỷ đồng của khách hàng.
Ngày 28 tháng 10.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đơn vị đã khởi tố vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty địa ốc Đại Tuấn Phát.
Và công ty tập đoàn Đông Dương.
Để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục thông tin về vụ việc.
Tiếp nối bản tin sẽ là những tin tức tổng hợp.
Về y tế, giáo dục.
Nhằm tăng tỷ lệ miễn dịch phòng bệnh bại liệt.
Trong cộng đồng và chủ động phòng ngừa dịch bệnh.
Bảo vệ thành quả thanh toán bại liệt.
Trên địa bàn.
Sở Y tế tp Hcm đã ban hành kế hoạch.
Triển khai tiêm vaccine ngừa bệnh bại liệt.

Cho tất cả trẻ dưới 1 tuổi.
Trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Sở Y tế tp hcm yêu cầu.
Trẻ em từ 9 tháng tuổi đến dưới 1 tuổi.
Được tiêm vaccine ngừa bệnh bại liệt.
Mũi 2 trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Đạt từ 90% trở lên.
Đối với trẻ đã tiêm ít nhất hai mũi vaccine.
Có thành phần bại liệt.
Sẽ không tiêm vaccine bại liệt mũi hai.
Trong tiêm chủng mở rộng.
Sở Y tế tp hcm giao Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp.
Phối hợp quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Rà soát thống kê mời trẻ ra tiêm.
Đồng thời đảm bảo cung ứng vaccine ngừa bại liệt mũi hai.
Và tiêm chủng an toàn.
Theo Bộ Y tế.
Việc triển khai tiêm vaccine ngừa bại liệt mũi hai.
Cho trẻ 9 tháng tuổi trong buổi tiêm chủng thường xuyên.
Cùng với vaccine khác trong tiêm chủng mở rộng.
Là khả thi, thuận tiện.
Được các bà mẹ chấp thuận.
Vaccine ngừa bại liệt mũi 2 an toàn.
Có thể tiêm mũi 2 với vaccine sởi trong cùng buổi tiêm chủng.
Ngành giáo dục và đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh.
Xác định là chuyển đổi số.
Là giải pháp quan trọng.
Trong hàng đầu về phương thức lãnh đạo.
Cũng như là mục tiêu.
Và động lực quan trọng.
Trong việc nâng cao chất lượng giáo dục.
Và đào tạo của thành phố.
Và đây là nội dung được các đại biểu thảo luận.
Tại hội thảo quốc tế.
Về lĩnh vực giáo dục của thành phố.
Với chủ đề chuyển đổi số giáo dục.
Từ cốt lõi đến toàn diện.
Do Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Tổ chức vào sáng nay.
Ngày 28 tháng 10.
Tại hội thảo.
Các đại biểu đã tập trung thảo luận.
Các nhóm vấn đề, giải pháp trang bị.
Tăng cường cơ sở vật chất.
Phục vụ công tác chuyển đổi số.
Giải pháp, hệ thống, chương trình đào tạo.
Bồi dưỡng giúp nâng cao năng lực.
Kỹ năng số cho cán bộ quản lý, giáo viên, nhân viên.
Các hệ thống, giải pháp chuyển đổi số.
Trong dạy học, kiểm tra đánh giá cho học sinh.
Đề án giáo dục thông minh và học tập.
suốt đời tại tp hcm giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Phát biểu tại hội thảo.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Dương Anh Đức cho biết.
Thành phố Hồ Chí Minh là đô thị lớn.
Hệ thống giáo dục mầm non, phổ thông.
Có quy mô hơn 2 triệu học sinh, học viên.
Hơn 100.000 giáo viên, giảng viên, chuyên gia.
Nhà khoa học hàng đầu trong lĩnh vực giáo dục và đào tạo.
Thành phố đã tập trung triển khai các bước.
Để tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin, chuyển đổi số.
Với nòng cốt là cán bộ, giáo viên, nhân viên.
Ngành giáo dục và đào tạo.
Sử dụng các tiện ích thành tựu khoa học và công nghệ.
Để tạo ra môi trường học tập có hiệu quả cho học sinh.
Qua những thành tựu đạt được từ thực tế.
Tại thành phố cho thấy, triển khai ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong giáo dục là phù hợp.
Và đáp ứng được đầy đủ nhu cầu đổi mới cơ bản.
Toàn diện giáo dục.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm.
Ngành Giáo dục và Đào tạo thành phố xác định.
Chuyển đổi số là giải pháp quan trọng hàng đầu.
Trong đổi mới phương thức lãnh đạo.
Là công cụ tạo đột phá trong cải cách hành chính.
Cải thiện môi trường đầu tư.
Là mục tiêu và động lực quan trọng.
Trong việc nâng cao chất lượng giáo dục và đào tạo của thành phố.
Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm.
Quyết định lùi giờ học tất cả học sinh các cấp.
Học sinh tiểu học, mẫu giáo.
Sẽ vào học sớm nhất là từ 7 giờ 30.
Học sinh khối trung học cơ sở.
Có giờ vào học sớm nhất là 7 giờ 15.
Và khối trung học phổ thông là 7 giờ.
Phụ huynh nói gì về vấn đề này?
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân. Họ phải vừa đi làm mà nó vừa lại là đưa đón con đi học. Rồi. Cho nên theo ông là 7:30 là hợp lý nhất. Bởi vì cái giờ đó là trẻ nhỏ nó được ăn, nó được uống, nó dậy hơi trễ, nó dậy hơi khó con à. Nó được ăn uống rồi đánh răng súc miệng rồi ăn sáng rồi mới đi học thì nó.
Hơi thoải mái hơn dù do là có 15 phút mà thôi. Đấy, cho nên là ông thấy là 7 rưỡi là hợp lý nhất.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết.
từ năm hai nghìn mười bảy
Ngành giáo dục đã xây dựng kế hoạch lệch ca lệch giờ.
Thời điểm đó.

Chương trình tiểu học là chương trình một buổi.
Giờ vào học sớm nhất ở tiểu học là 7 giờ sáng.
Trung học cơ sở là 7 giờ 30 phút sáng.
Và trung học phổ thông là 7 giờ sáng.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện.
Một số nơi do cơ sở vật chất.
Áp lực sĩ số, số lớp.
Nên thực hiện chưa đúng yêu cầu.
Nhiều trường còn cho học sinh vào học quá sớm.
Sắp tới đây khi điều chỉnh vào giờ học.
Sở sẽ yêu cầu tất cả các trường cân nhắc thuộc vào vị trí.
Tình trạng giao thông.
Mà các trường sẽ có sự sắp xếp bố trí hợp lý.
Nhưng phải đảm bảo mở cửa đón học sinh.
Từ 6 giờ 30 phút.
Chúng ta thấy là có rất là nhiều phụ huynh.
Là phải trong cái thời gian làm việc.
Cũng phải cần đưa con đến trường sớm.
Thì cái này chúng tôi cũng đã.
Đã có chỉ đạo là bắt buộc.
Là các trường phải tiến hành.
Xây dựng cái kế hoạch để mở cửa trường.
Đón học sinh từ 6 giờ 30.
Nhưng cái giờ bắt đầu.
Thì phải đảm bảo theo cái sự hướng dẫn.
Và tùy vào trong.
Các cấp học, các lớp khối học khác nhau.
Để đảm bảo lệch ca lệch giờ ra.
Không cùng lúc.
Để đảm bảo là trước cổng trường thông thoáng.
Và phụ huynh đón tiếp được.
Thì cái này nhà trường phải tổ chức.
Cái bố trí xây dựng kế hoạch dạy.
Như thế nào cho nó phù hợp.
Hiện nay các trường tiểu học, trung học cơ sở.
Và trung học phổ thông.
Đã và đang thực hiện chương trình giáo dục phổ thông.
Trong đó nhiều trường giảng dạy hai buổi mỗi ngày.
Chưa kể khung chương trình mới cũng khác so với chương trình cũ.
Do đó ban giám đốc sở.
Để ấn định khung giờ vào học như trên.
Dự kiến đầu tuần sau.
Sở sẽ có văn bản hướng dẫn cụ thể về việc này.
Thưa quý vị.
Mượn laptop của nhiều người bạn.
Rồi đem đi cầm cố lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Một nữ đối tượng quê ở tỉnh Quảng Trị.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Mời lên làm việc về hành vi.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng tên là Trần Thị Minh Tâm, 25.
Tuổi, tạm trú tại quận Thanh Khê.
Theo tài liệu điều tra vào tối ngày 11 tháng 10.
Tâm liên hệ hỏi mượn laptop.
Của một người bạn quen biết.
Trú tại phường Hòa Khê với lý do.
Là để làm việc gấp. Thế nhưng trên thực tế.
Tâm mang laptop đến cầm cố.
Tại một tiệm cầm đồ trên đường Trần Cao Vân.
Lấy số tiền 6 triệu đồng.
Nạp hết vào game bài trên mạng và thua hết.
Đến ngày 20 tháng 10 khi hết tiền.
Tâm lại áp dụng thủ đoạn cũ.
Mượn laptop của một người anh cùng quê.
Đem đi cầm cố được 4 triệu đồng.
Và tiếp tục nạp vào game bài trên mạng.
Lại cũng thua hết. Tại cơ quan công an.
Tâm thừa nhận đã lợi dụng lòng tin.
Của các bị hại quen biết để thực hiện.
Việc chiếm đoạt tài sản, lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Hiện Tâm đang bị áp dụng.
Lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Để phục vụ công tác điều tra làm rõ.
Mới đây, Meta.
Công ty mẹ của Facebook đã công bố.
Danh sách 400 ứng dụng độc hại.
Được ngụy trang để đánh cắp.
Tài khoản của người dùng. Những ứng dụng này.
Được thiết kế để lấy cắp thông tin đăng nhập.
Facebook và xâm phạm vào.
Tài khoản của mọi người. Nhiều người.
Không biết khi ấn đăng nhập bằng tài khoản.
Facebook sẽ bị các phần mềm này.
Ăn cắp thông tin tài khoản mạng xã hội.
Và để nắm rõ chi tiết, mời quý vị cùng theo dõi.
Phóng sự ngay sau đây.
Danh sách 400 ứng dụng được phát hiện.
Bao gồm 50 ứng dụng từ App Store.
Và 350 ứng dụng Android.
Chúng được các hacker ngụy trang thành công cụ.
Chỉnh sửa ảnh, trò chơi, công cụ.
Phân tích và kinh doanh dịch vụ mạng.
Riêng ảo để người dùng có thể dễ dàng cài đặt.
Trên thiết bị. Tuy khác nhau về hình thức.
Ngụy trang, nhưng các ứng dụng này đều sẽ.
Yêu cầu người dùng đăng nhập vào Facebook.
Hoặc tài khoản mạng xã hội khác.
Khi các nạn nhân hoàn thành thao tác, phần mềm độc hại.
Sẽ đánh cắp thông tin đăng nhập.
Để có toàn quyền truy cập vào tài khoản của nạn nhân.
Ở thời điểm công nghệ hiện tại, cái điện thoại.
Không phải nó chỉ là phục vụ.
Cho cái việc là gọi điện thoại không đâu.
Liên quan tới việc là thanh toán.
Ngân hàng, ví điện tử.
Rất là nhiều thông tin nhạy cảm của mình trong đó.
Khi chúng ta cài vào bên trong đó.
Thì đa phần các phần mềm nó sẽ.
Yêu cầu truy xuất vào.
Thành phần ở bên trong cái điện thoại của mình.
Nguy hiểm hơn, các ứng dụng chứa mã độc kể trên.
Còn âm thầm đăng ký các gói dịch vụ trả phí.
Sau đó sẽ tự động trừ tiền.
Trong tài khoản của người dùng hàng tháng.
Hàng tuần hay thậm chí hàng ngày.
Một số ứng dụng còn tìm cách đánh cắp thông tin cá nhân.
Và tài khoản mạng xã hội.
Tài khoản ngân hàng của người dùng.
Để gửi thư rác, quảng cáo.
Hoặc thực hiện các hành vi lừa đảo.
Họ yêu cầu tôi phải sử dụng.
Máy điện thoại hệ điều hành.
Tải phần mềm VN84.
Sau đó thì là.
Chỉ dẫn của đối tượng.
Điền thông tin cá nhân.
Và số tài khoản ngân hàng.
Và password mã OTP.
Người dân cần phải.
Thực hiện các thủ tục.
Để thông báo lên các cơ quan.
Trong đó có cái cơ quan công an.
Nơi mà mình cư trú.
Để thông báo về cái tình trạng.
Bị lừa đảo.
Hoặc là hiện nay thì chúng ta biết là.
Cùng với sự phát triển của mạng xã hội.
Thì ở các cái cơ quan công an.
Hoặc là các cái cơ quan.
Cảnh sát hình sự đều có.
Các cái đường dây nóng.
Để người dân có thể.
Tố cáo khi có cái hành vi bị lừa đảo.
Theo khuyến cáo của các chuyên gia.
Người dùng điện thoại nên kiểm tra trên thiết bị của mình.
Có cài đặt một trong các ứng dụng.
Được liệt kê hay không.
Nếu có, hãy lập tức gỡ bỏ.
Ứng dụng đó khỏi điện thoại.
Và sử dụng một phần mềm bảo mật dành cho điện thoại.
Để quét lại thiết bị nhằm đảm bảo an toàn.
Bên cạnh đó, người dân nên tự trang bị.
Cho mình kiến thức về internet.
Cách giao dịch trên mạng để tránh những thiệt hại.
Không đáng có về tài sản.
Thông tin từ tổ điều hành thị trường trong nước cho biết.
Bộ Tài chính vừa có công văn gửi.
Các doanh nghiệp xăng dầu đầu mối.
Về việc tính toán và báo cáo.
Chi phí tăng cao bất thường.
Đại diện Cục Quản lý giá của Bộ Tài chính cho biết.
Các doanh nghiệp xăng dầu đầu.

Phải báo cáo về việc tính toán.
Và chi phí tăng cao bất thường.
Thời gian từ tháng 6 đến ngày 20 tháng 10.
Việc làm này sẽ là cơ sở.
Để Bộ Tài chính xem xét điều chỉnh.
Chi phí kinh doanh xăng dầu cho doanh nghiệp.
Về việc vay vốn cho doanh nghiệp xăng dầu.
Đại diện Ngân hàng Nhà nước cũng thông tin.
vào ngày hai mươi sáu tháng mười
Ngân hàng Nhà nước đã có văn bản.
Yêu cầu các ngân hàng thương mại.
Báo cáo về tình hình cung cấp tín dụng.
Cho doanh nghiệp xăng dầu thời gian qua.
Và khả năng cung cấp vốn cho xăng dầu thời gian tới.
Khi có báo cáo.
Ngân hàng Nhà nước sẽ có điều chỉnh chính sách phù hợp.
Với yêu cầu để góp phần.
Ổn định nguồn cung xăng dầu.
Ổn định kinh tế vĩ mô.
Tiếp tục thông tin về xăng dầu.
Thì sáng ngày hôm nay.
Quốc hội đã thảo luận tại hội trường.
Về tình hình kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên.
Đã có những giải trình xung quanh.
Ý kiến của các đại biểu Quốc hội.
Liên quan đến thị trường xăng dầu.
Bộ trưởng Bộ Công Thương nhấn mạnh.
Thời gian qua, Quốc hội, Chính phủ.
Các bộ ngành chức năng và địa phương.
Đã nỗ lực cố gắng trong quyết sách.
Các chủ trương trong chỉ đạo điều hành.
Thông qua nhiều công cụ thuế, phí.
Quỹ bình ổn và cả chính sách xã hội.
Vì thế thị trường xăng dầu nước ta cơ bản ổn định.
Tổng nguồn luôn không thiếu.
Giá cả hợp lý và luôn ở nhóm nước.
Có giá bán lẻ thấp nhất trong khu vực và thế giới.
Để xảy ra hiện tượng thiếu hàng cục bộ.
Ở hệ thống thương nhân phân phối.
Và cửa hàng bán lẻ.
Ở thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh phía Nam.
Là điều rất đáng tiếc và bất thường.
Bởi dù hoàn cảnh khó khăn giống nhau.
Nhưng phần lớn các tỉnh thành phố.
Nhất là phía Bắc và miền Trung.
Thì không xảy ra như vậy.
Đặc biệt, tại thời điểm đầu tháng 10.
Cả nước còn tới 3 triệu mét khối xăng dầu.
Kể cả dự trữ thương mại.
Sản xuất của các nhà máy trong nước.
Và nhập khẩu trong kỳ của 34 doanh nghiệp đầu mối.
Thì đủ nguồn cung.
Cho đến gần hết tháng 11.
Chưa kể các nhà máy sản xuất tiếp.
Các doanh nghiệp nhập khẩu tiếp theo kế hoạch.
Bộ trưởng Nguyễn Hồng Diên cũng nhấn mạnh.
Ngoài nguyên nhân khách quan của thế giới.
Là đứt gãy nguồn cung, khủng hoảng năng lượng.
Thì nguyên nhân chủ quan là do doanh nghiệp.
Kinh doanh xăng dầu rất khó tiếp cận vốn.
Bảo lãnh tín dụng của ngân hàng.
Trong bối cảnh khan hàng, nhiều chi phí phát sinh.
Nhiều định mức lỗi thời.
Nhưng chưa được cập nhật kịp thời đầy đủ.
Chưa được phản ánh đúng trong tính giá cơ sở xăng dầu.
Nên doanh nghiệp càng làm thì càng lỗ.
Doanh nghiệp đầu mối hay thương nhân phân phối.
Đã không tự cứu được mình.
Để mà làm ăn có lãi.
Thì cũng không thể lấy đâu ra chiết khấu.
Cho đại lý và cửa hàng bán lẻ.
Nên đã tạo ra sự đứt gãy nhất thời.
Cục bộ ở khâu bán lẻ một số nơi.
Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Là nơi có rất nhiều thương nhân phân phối.
Theo thống kê.
Có 146 trên 332 thương nhân phân phối.
Của cả nước.
Chiếm 44% nằm ở khu vực này.
Qua khảo sát của ngành.
Thấy rất nhiều thương nhân phân phối.
Đã ký hợp đồng mua hàng của nhiều doanh nghiệp đầu mối.
Nhưng việc mua hàng thường xuyên.
Thì lại không thực hiện.
Vì thế doanh nghiệp đầu mối không thể chủ động.
Nguồn hàng trong kỳ cho hệ thống của mình.
Khi khan hàng.
Các thương nhân phân phối quay lại mua hàng.
Để phân phối cho hệ thống bán lẻ của mình.
Đương nhiên sẽ không còn cơ hội.
Và vì thế cũng làm cho sự đứt gãy.
Ở một số nơi.
Đề cập giải pháp.
Bộ trưởng Bộ Công Thương cho biết sẽ tập trung chỉ đạo.
Hướng dẫn các doanh nghiệp đầu mối.
Thương nhân phân phối chia sẻ nguồn cung chi viện.
Cho địa bàn cần ứng cứu.
Mặt khác, động viên, phân giao chỉ tiêu bổ sung.
Cho doanh nghiệp sản xuất, đầu mối nhập khẩu.
Nhằm đảm bảo nguồn cung trong mọi tình huống.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với những tin tức kinh tế nổi bật.
Trong nước trong 24 giờ qua.
Sở Công Thương tp Hcm vừa có đề xuất.
Quy định cụ thể thời gian bán hàng.
Của cây xăng trên địa bàn.
Nhằm tránh tình trạng doanh nghiệp đăng ký thay đổi.
Giảm thời gian bán hàng.
Tại dự thảo quy định, tổng thời gian bán hàng trong một ngày.
Và giờ bán hàng cụ thể trong ngày.
Do thương nhân có cửa hàng bán lẻ xăng dầu.
Tự xác định theo thực tế.
Phù hợp với khả năng của doanh nghiệp.
Tuy nhiên phải đảm bảo tối thiểu 12 giờ trong một ngày.
Bao gồm thứ bảy, chủ nhật.
Không mở cửa bán hàng muộn hơn 6 giờ.
Và không đóng cửa bán hàng trước 18 giờ mỗi ngày.
Đối với những ngày lễ Tết.
Thời gian bán hàng tối thiểu.
Không ít hơn 8 giờ một ngày.
Theo chỉ số thanh toán.
Năm 2022 được Mastercard công bố.
Người tiêu dùng Việt Nam.
Rất hào hứng sử dụng các hình thức thanh toán.
Kỹ thuật số mới nổi.
Khảo sát cho thấy hầu hết người tiêu dùng Việt Nam.
Đã biết đến hình thức thanh toán mua trước trả sau.
Hoặc trả góp là một trong những lựa chọn thanh toán.
Nhưng chỉ mới có một số ít.
Sử dụng hình thức này trong năm ngoái.
Các phương thức thanh toán kỹ thuật số mới nổi.
Chủ yếu là các phương thức thanh toán.
Sử dụng kỹ thuật số, công nghệ.
Và có mức độ áp dụng khác nhau trên thế giới.
Danh sách bao gồm thanh toán trực tiếp.
Từ tài khoản ngân hàng, ví kỹ thuật số.
Thẻ tín dụng hoặc thẻ ghi nợ kỹ thuật số.
Ứng dụng chuyển tiền kỹ thuật số.
Mã QR, ví di động trên điện thoại thông minh.
Dịch vụ thanh toán tức thì.
Mua trước trả sau, thanh toán di động.
Bằng tin nhắn sms.
Tiền điện tử, sinh trắc học và thiết bị đeo.
Có hỗ trợ công nghệ thanh toán.
Đường bay Đài Bắc Đà Nẵng.
Đã được nối lại sau hơn 2 năm.
Bị gián đoạn do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Dự kiến khai thác trung bình 3 chuyến một tuần.
Đến hết tháng mười một.
Vào lúc 9 h 25 phút ngày hôm nay.
Chuyến bay đầu tiên của hãng hàng không Starlux.
Đã đưa 171 hành khách từ Đài Bắc, Trung Quốc.
Hạ cánh xuống sân bay quốc tế Đà Nẵng.
Trung tâm xúc tiến du lịch Đà Nẵng cho biết.
Việc hãng hàng không Starlux.
Khởi động lại đường bay trực tiếp.
Từ Đài Bắc đi Đà Nẵng.
Là một tín hiệu vui tiếp theo của du lịch thành phố.
Trong việc kết nối các thị trường nguồn khách.
Qua đó góp phần tăng trưởng tỷ lệ phục hồi khách du lịch quốc tế trong thời gian tới.
Mặc dù bắt nguồn từ truyền thống văn hóa phương Tây.
Nhưng lễ hội Halloween.
Ngày 31 tháng 10 hàng năm.
Dần trở thành ngày lễ được nhiều người hào hứng đón nhận.
Những ngày này thì trên các tuyến phố.
Của Hà Nội như là Hàng Mã.
Lương Văn Can thì đã tràn ngập đồ trang trí Halloween.
Với đầy đủ màu sắc khác nhau.
Để phục vụ nhu cầu của người tiêu dùng.
Ngay từ đầu tuần tháng 10.
Các cửa hàng tại phố Hàng Mã.
Đã nhập nhiều đồ hóa trang cho trẻ em.
Như mặt nạ quỷ, quần áo bộ xương.
Lưỡi hái tử thần, bà phù thủy.
Bàn tay bò cảm ứng.
Các bé trai thường thích những bộ đồ kinh dị.
Phát ra âm thanh ghê rợn hay bộ đồ siêu nhân.
Còn các bé gái thì ưa chuộng.
Nón, mũ, chổi phù thủy, bông hoa.
Hay váy áo cô tiên dịu dàng để hóa trang.
Nói chung là năm nay.
2 năm vừa rồi dịch Covid.
Thế thì cũng chả buôn bán gì được.
Năm nay thì hết dịch rồi.
Thì có thị trường nó cũng có sôi động một chút thôi.
Nói chung là chủ đạo Halloween.
Thì nó cũng lắm lắm thứ.
Lắm.
Chứ không phải riêng đặc biệt một thứ nào đâu.
Theo khảo sát của phóng viên.
Quần áo cho ngày Halloween.
Có giá giao động từ 180 đến 350 đồng.
Tùy vào độ tuổi và chất liệu.
Mặt nạ thường có giá giao động.
Từ 50.000 đồng đến 200.000 đồng một chiếc.
Không khí Halloween đang tới rất là gần rồi.
Hàng hóa ở trên Hàng Mã này thì.
Rất là đa dạng.
Và cũng chẳng thiếu một thứ gì.
Rất là vui ạ.
Bởi vì là các cháu đi dọc các phố.
Thì cũng chọn được nhiều đồ.
Nói chung là.
Không khí thì lúc nào cũng vui vẻ.
Đường phố đông vui.
Các cháu cũng mua được nhiều thứ.
Cũng chọn được những thứ các cháu cần.
Nói chung cũng phong phú.
Lễ hội Halloween.
Là kết quả của nhiều sự biến đổi.
Trong hàng thế kỷ.
Song giờ đây.
Các hoạt động trong lễ hội Halloween.
Không còn mang ý nghĩa tôn giáo.
Mà mọi người đều coi đó là một lễ hội vui chơi.
Halloween cũng đã rất phổ biến.
Tại Việt Nam.
Và dần được giới trẻ đón nhận.
Như là một lễ hội cho riêng mình.